Và thu giữ trong nhà Phạm Hổ nhiều tài liệu phản động và phương tiện liên quan. Cùng thời điểm trên, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Yên đã thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở đối với Trần Thị Tuyết Diệu, sinh năm 1988, trú tại xã Hòa Tân Tây, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên. Từ cuối năm 2017 đến tháng 5 năm 2020, Trần Thị Tuyết Diệu đã sử dụng nhiều tài khoản trên các trang mạng xã hội để đăng tải hàng trăm bài viết, hình ảnh, video clip có nội dung ca ngợi, cổ súy đối tượng chống đối, xúc phạm, bôi nhọ lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Xuyên tạc đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, xuyên tạc lịch sử cách mạng Việt Nam, phỉ báng, kích động lật đổ chính quyền nhân dân.
Truyền đưa thông tin sai sự thật về các cơ quan chức năng thực thi pháp luật.
Hành vi của Trần Thị Tuyết Diệu đã phạm vào tội làm, tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam theo khoản 1 điều 117 Bộ luật hình sự.
Vào sáng nay, Công an thành phố Bắc Ninh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng đối với Lăng Văn Vân, sinh năm 1993, trú tại tỉnh Vĩnh Phúc, là nhân viên quán nhắng nướng Hiện Thiện để điều tra hành vi làm nhục người khác.
Cơ quan công an xác định Lăng Văn Vân là nhân viên quán nháng nướng Hiền Thiện, 42 Trần Hưng Đạo, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh và là đồng phạm tích cực với Nguyễn Văn Thiện là chủ quán, có hành vi lăng mạ, bắt một cô gái sinh năm 1993 quê tại tỉnh Ninh Bình, hiện đang sống tại Bắc Ninh, quỳ để xin lỗi vào đêm ngày 18 tháng 8. Trước đó vào ngày 19 tháng 8, cơ
Quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Thiện là chủ quán nháng nướng Hiền Thiện về tội làm nhục người khác.
Bảy đối tượng trong đường dây sử dụng công nghệ cao để đánh bạc đã bị công an huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố vào ngày hôm nay.
Cơ quan công an xác định chỉ trong 4 ngày, số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc lên tới 8 tỷ đồng.
Vào ngày 20 tháng 7, Công an Quỳ Hợp phối hợp với Công an tỉnh Nghệ An đã đồng loạt bắt giữ 7 đối tượng, gồm Lê Việt Anh, trú tại Ba Đình, Hà Nội, là đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc, Hoàng Thị Tú Anh, trú tại thành phố Vinh, Lại Thị Oanh, Lê Thị Hương Giang, Ngô Hồng Sơn, Võ Thị Giang và Trần Thị Cẩm Sương đều trú tại tỉnh Nghệ An.
Nhóm này đã sử dụng nhiều tài khoản mạng xã hội ẩn danh, mở nhiều tài khoản ở nhiều ngân hàng khác nhau và thay đổi số điện thoại liên tục khi thực hiện các giao dịch.
Các đối tượng chân rết với vai trò là đại lý ở các địa phương sẽ tổ chức cho người chơi ghi số lô, số đề, sau đó chuyển toàn bộ bảng ghi ra thành phố Hà Nội cho đối tượng cầm đầu.
Cơ quan công an xác định từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 7 năm 2020, các đối tượng đã sử dụng số tiền 8 tỷ đồng để thực hiện hành vi đánh bạc qua mạng internet dưới hình thức ghi số lô số đề.
Cơ quan công an huyện Quỳ Hợp đã ra quyết định tạm giữ hình sự, khởi tố 7 đối tượng về hành vi đánh bạc và phong tỏa các tài khoản ngân hàng liên quan, tiếp tục điều tra và mở rộng chuyên án.
Đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn, Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Lý Vạn vừa bắt quả tang hai đối tượng đang vận chuyển 670.

Tốc, xóm Bản Sao, xã Lý Quốc, huyện Hạ Lan, các lực lượng phát hiện xe ô tô tải đang lưu thông khu vực biên giới, tổ công tác đã yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra. Lái xe là Mã.
Cảnh sinh năm 1996, trú tại xóm Bằng Ca, xã Lý Quốc, huyện Hạ Lan, đang chở nhiều bao tải màu xanh, bên trong chứa khẩu trang không rõ nguồn gốc.
Sau đó, tổ công tác tiếp tục phát hiện và tạm giữ một xe ô tô tải khác do Mã Văn Sáng, chú tại xã Minh Long, huyện Hạ Lan, cũng chở nhiều bao tải xanh bên trong chứa khẩu trang không rõ nguồn gốc.
Tại đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn, hai đối tượng khai nhận được Triệu Văn Đại, trú tại xóm Nả Vị, xã Minh Long, huyện Hạ Lang, thuê vận chuyển 543.000 khẩu trang từ xóm Bản Sao về xóm Bằng Ca, xã Lý Quốc.
Đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn đã triệu tập Triệu Văn Đại về đồn làm việc.
Đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số khẩu trang trên cho một người phụ nữ Trung Quốc.
Sau đó đối tượng đã vận chuyển thêm 135.000 chiếc khẩu trang giao nộp cho đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn.
Tổng số khẩu trang là tang vật thu giữ gồm 678.000 chiếc khẩu trang nhập lậu từ Trung Quốc vào Việt Nam. Xin được tiếp tục với các thông tin đáng.
Chú ý khác. Thưa quý vị, để hạn chế các hoạt động tập trung đông người nhằm phòng chống dịch bệnh COVID-19, thành phố Hà Nội sẽ cho tạm dừng hoạt động của phố đi bộ Hồ Gươm từ ngày hôm nay 21 tháng 8. Các hoạt động tại không gian đi bộ Hồ Gươm trên địa bàn quận Hoàn Kiếm chỉ tiếp tục hoạt động sau khi có chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Trước nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19 trong cộng đồng, tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID thành phố Hà Nội chiều nay.
Ông Ngô Văn Quý, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục yêu cầu người dân thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà, hạn chế tụ tập đông người.
Các đơn vị xử lý nghiêm những trường hợp không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Hà Nội cho biết đến nay, 30 quận huyện của thành phố Hà Nội cơ bản hoàn thành công tác lấy mẫu xét nghiệm PCR cho gần 72.000 người về từ Đà Nẵng từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 29 tháng 7.
Đã có trên 49.000 mẫu có kết quả, trong đó ghi nhận một trường hợp dương tính là bệnh nhân 979.
Tuy nhiên còn trên 22.000 mẫu chưa có kết quả nên trong những ngày tới rất có khả năng Hà Nội sẽ có thêm ca nhiễm COVID-19 mới.
Nhằm tiếp tục tăng cường các giải pháp phòng chống dịch COVID-19, ngày hôm nay.
Ubnd tỉnh Hải Dương đã yêu cầu các huyện, thị xã, thành phố chỉ đạo các xã, phường, thị trấn.
Thành lập ngay các tổ giám sát và tuyên truyền phòng chống dịch COVID-19 tại cộng đồng.
Hay được gọi là tổ Covid cộng đồng ở tất cả các khu dân cư trong toàn tỉnh.
Tổ Covid cộng đồng là cầu nối chủ động của chính quyền địa phương và ngành y tế đến với nhân dân.
Làm cho người dân yên tâm, tin tưởng vào công tác phòng chống dịch.
Mỗi tổ covid cộng đồng bao gồm hai thành viên là cán bộ tổ, thôn, khu phố.
Các tổ chức chính trị xã hội, đoàn thể và tình nguyện viên tại khu dân cư.
Tùy theo từng điều kiện thực tế, mỗi tổ phụ trách từ 40 đến 50 hộ gia đình theo danh sách cụ thể.
Và hàng ngày các thành viên trong tổ có nhiệm vụ đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Nhằm tuyên truyền vận động nhắc nhở nhân dân các biện pháp phòng chống dịch.
Theo thống kê từ ngày 25 tháng 7 đến nay, tỉnh Hải Dương có 14 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó có một bệnh nhân được xét nghiệm tại Hà Nội.
Tất cả các trường hợp này đều được phát hiện ở cộng đồng và chưa rõ nguồn lây bệnh.
Quý vị thân mến, có một cách làm hay của các cán bộ chiến sĩ công an huyện miền núi Nam Giang của tỉnh Quảng Nam.
Khi mà dùng bốn thứ tiếng, đó là tiếng Kinh, Cơ Tu, Ve và Tà Riềng, là ngôn ngữ của đồng bào.
Để tuyên truyền giúp bà con nhân dân tộc thiểu số nâng cao ý thức trong phòng chống dịch covid mười chín.
Cách làm này không chỉ mang lại hiệu quả cao.
Trong công tác tuyên truyền mà còn giúp thắt chặt thêm tình cảm giữa lực lượng công an và bà con dân tộc thiểu số tại vùng biên. Tinh kênh ban chỉ đạo chil chakram perlu COVID chitkia tỉnh Quảng Nam kedai man ưng chính phủ giáo Prasanil thể thao COVID chitkia có viện đồng.
Những buổi phát thanh di động bằng tiếng Cơ Tu về phòng chống dịch bệnh COVID-19 luôn được bà con chú ý lắng nghe.
Từ nhận thức mơ hồ, lo lắng về dịch bệnh chết người ở dưới xuôi.
Giờ được nghe tuyên truyền bằng chính tiếng mẹ đẻ của mình.
Bà con Cơ Tu ở hàng trăm bản làng vùng cao Nam Giang, tỉnh Quảng Nam đã không còn hoang mang và tự trang bị được cho mình kiến thức phòng dịch.
Nhờ công an đi tuyên truyền rửa tay bằng xà phòng rồi đeo khẩu trang với lại khoảng cách 2 mét, ít ra ngoài, ít tiếp xúc với người lạ.
Thấy lực lượng công an lên phong trào như thế này là rất là dân ở đây rất mừng, rất phấn khởi.
Từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát trở lại.
Vào cuối tháng 7 đến nay, hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an đến từng thôn, vào từng nhà, gặp từng người dân để tuyên truyền đã trở nên quen thuộc với bà con vùng cao.
Đặc thù là địa bàn có đông thành phần dân tộc anh em cùng sinh sống, nên cách tuyên truyền của lực lượng công an ở tỉnh miền núi Quảng Nam cũng khác biệt. Hôm nay lực lượng công an đi tuyên truyền cho bà con nông dân ở đây rất là đúng, bởi vì nông dân.
hôm nay lực lượng công an đi tuyên truyền cho bà con nông dân ở đây rất là đúng bởi vì nông dân không biết

đặc thù là địa bàn có đông thành phần dân ở đây rất là đúng bởi vì nông dân không biết
Góp phần ngăn chặn sự trở lại của bệnh bạch hầu cũng như nâng cao chất lượng hiệu quả công tác tiêm chủng, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt đầu từ tháng 10 năm 2020 sẽ triển khai chiến dịch tiêm bổ sung vaccine uống ván bạch hầu giảm liều cho trẻ em sinh từ ngày 1 tháng 1 năm 2013 cho đến ngày 31 tháng 12 năm 2013 trên địa bàn của 24 quận huyện.
Theo đó, Trung tâm Y tế quận quyện và các trạm y tế địa phương sẽ thực hiện tổ chức tiêm tại trường học đối với tất cả học sinh đang học lớp 2.